Làng Hội Yên, xã Chi Lăng Nam, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, xưa nay được biết đến bởi sản phẩm bánh đa.
Trải qua hàng chục năm với nhiều thay đổi, đặc biệt là cơ chế cạnh tranh, đào thải của nền kinh tế thị trường.
Nhưng làng nghề vẫn đứng vững và phát triển.
Để làm được điều đó, làng nghề Hội Yên đã không ngừng tạo ra những sản phẩm mới, bắt kịp nhu cầu thị trường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gia đình bà Phan Thị Xuyến vốn đã theo nghề làm bánh đa được ba đời.
Trước kia, gia đình bà cũng như các hộ khác trong làng chỉ sản xuất lại bánh đa trắng truyền thống.
Nhưng thời gian gần đây, theo chủ trương đa dạng hóa sản phẩm từ phía hội nông dân xã.
Nên gia đình bà đã mạnh dạn sản xuất thêm nhiều loại sản phẩm mới như bánh đa tỏi đen, bánh đa gấc và bánh đa chùm ngây.
Giá bán của các loại sản phẩm mới cũng khá cao, có giá từ 120.000 đến 200.000 đồng một kg. Năm là cũng một năm là cũng được đôi tấn. Giá thành của sản phẩm mới là nó phải đắt bằng 10 cái giá thành.
Hiện nay, số hộ theo nghề bánh đa tại làng nghề Hội Yên tuy không còn được như trước.
Nhưng hầu hết các hộ đều ứng dụng máy móc vào sản xuất để tiếp tục phát triển.
Nhận thấy việc phát triển và lưu giữ làng nghề không chỉ là thay đổi từ sản xuất thủ công sang sản xuất bằng máy móc.
Mà còn phải đa dạng cả sản phẩm.
Vì thế, các sản phẩm của địa phương tham dự các hội chợ thương mại, hội chợ hàng nông sản lớn trong và ngoài tỉnh.
Cũng từ đó, hội nông dân xã nắm bắt được nhu cầu của thị trường, không chỉ dừng lại ở sản phẩm bánh đa truyền thống.
Mà phải mở rộng thêm nhiều sản phẩm mới. Cái sản phẩm mới.
Của làng nghề thì cái này thì chúng tôi cũng rất mong muốn là sẽ tiếp tục mình sản xuất thế và tìm cái đầu ra thế và để sản xuất được nhiều cho bà con nông dân, các cái hộ sản xuất này họ sẽ nâng cao được cái giá trị của cái sản phẩm. Việc phát triển những sản phẩm mới tại làng nghề bánh đa Hội Yên như hiện nay đã giúp người dân nơi đây có thu nhập ổn định.
Tuy vậy, để phát triển được nghề, phong phú hóa sản phẩm.
Người dân rất cần được tạo điều kiện vay vốn lãi suất ưu đãi và thời gian vay dài hơn.
Vì vậy, để nghề bánh đa Hội Yên nói riêng và nhiều ngành nghề truyền thống khác trên địa bàn tỉnh Hải Dương phát triển quy mô.
Tạo được thương hiệu trong thị trường thì cần phải có sự quan tâm đầu tư từ nhiều phía.